Việt Nam lần đầu tiên trúng cử thành viên Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế nhiệm kỳ 2021.
Với số phiếu là 157 trên 193 trong cuộc bầu cử tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73 ở New York, Mỹ.
Đây cũng là lần đầu tiên Việt Nam tham gia ứng cử vào cơ quan này.
Việc Việt Nam ứng cử thành công và lần đầu tiên trở thành thành viên Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế.
Đã thể hiện vị thế, uy tín quốc tế ngày càng cao của Việt Nam.
Việt Nam đã cùng với 8 nước khác thuộc nhóm châu Á Thái Bình Dương.
Ứng cử cho 7 vị trí của nhóm này trong đợt bầu cử Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế Liên Hợp Quốc năm nay.
Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế là một cơ quan chuyên môn pháp lý của Liên Hợp Quốc.
Được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lập ra từ năm một nghìn chín.
Với mục đích thúc đẩy quá trình hài hòa và nhất thể hóa pháp luật thương mại quốc tế.
Thông qua đó giảm thiểu những rào cản đối với sự phát triển của thương mại quốc tế.
Hiện nay, hoạt động của Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế tập trung vào các mảng công tác về trọng tài và hòa giải.
Các tổ cơ chế giải quyết tranh chấp giữa nhà nước và nhà đầu tư.
Thương mại điện tử, luật phá sản, giao dịch bảo đảm doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Việc Việt Nam ứng cử thành công và lần đầu tiên trở thành thành viên Ủy ban Luật Thương mại Quốc tế.
Đã thể hiện vị thế uy tín quốc tế ngày càng cao của Việt Nam.
Theo Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Việc Việt Nam quyết định ứng cử làm thành viên Ủy ban luật thương mại quốc tế.
Xuất phát từ đường lối đối ngoại chủ động, tích cực hội nhập quốc tế.
Chủ trương đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương.
Sắp tới, việc triển khai các hiệp định song phương và đa phương về thương mại, đầu tư.
Kể cả các hiệp định tự do thương mại thế hệ mới như Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP đặt ra yêu cầu cấp thiết cho Việt Nam về hoàn thiện pháp luật về thương mại.
Việc Việt Nam cùng các nước tham gia vào ủy ban này sẽ giúp tạo thuận lợi cho việc hoàn thiện.
Hài hòa hóa pháp luật quốc gia về thương mại, qua đó giảm các rào cản, giải quyết thỏa đáng tranh chấp phát sinh.
Tăng cường thương mại quốc tế phục vụ phát triển bền vững.
Vì hòa bình thịnh vượng cho nhân dân Việt Nam và các nước trên thế giới.